Nằm trong chuỗi hoạt động giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Hướng tới chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật lần thứ 5 năm 2018 tại Đà Nẵng.
Với chủ đề Việt Nam Nhật Bản 45 năm nghĩa tình.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm tăng cường hiểu biết.
Giao lưu văn hóa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Mối quan hệ hữu nghị giữa Đà Nẵng và các địa phương tại Nhật Bản nói riêng.
Thông qua các hoạt động văn hóa và hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Qua đó thu hút khách du lịch Nhật Bản đến với Đà Nẵng.
Góp phần duy trì ổn định đường bay trực tiếp Đà Nẵng tới Narita và Osaka.
Trong không gian lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật năm nay có 80 gian hàng thuộc nhiều lĩnh vực.
Như văn hóa, thông tin, giải trí, giáo dục, điện tử, ẩm thực, thời trang.
Thu hút đông đảo người tham gia, nhất là giới trẻ yêu thích văn hóa Việt Nhật.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi tham gia lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật.
Sản phẩm của chúng tôi là bộ thẻ dinh dưỡng dành cho trẻ em với ba nhóm dưỡng chất chính.
Thể hiện ở nhiều màu sắc phong phú như màu nâu là chất đạm.
Màu xanh là rau củ quả và màu trắng vàng là tinh bột.
Thông qua bộ thẻ chơi này, trẻ em và các bậc phụ huynh có thể nắm rõ hơn.
Về chế độ dinh dưỡng đủ chất trong một bữa ăn và trong một ngày.
Cần những gì hoặc tránh ăn món kết hợp nào.
Đến đây mọi người không chỉ được hóa trang vào những bộ kimono truyền thống.
Hay những nhân vật nổi tiếng trong sử thi Nhật Bản.
Mà còn được thưởng thức đặc sản ẩm thực nổi tiếng như sushi, trà.
Cùng nhiều sản phẩm đặc trưng của người dân tộc thiểu số của tỉnh Quảng Nam.
Trong 3 ngày diễn ra lễ hội, cùng với các hoạt động trưng bày văn hóa ẩm thực.
Các hoạt động cắm hoa, nhảy truyền thống của Nhật Bản.
Thì các hoạt động như chung kết cuộc thi hùng biện tiếng Nhật.
Hay giao hữu bóng đá thiếu niên giữa câu lạc bộ Đà Nẵng và các địa phương của Nhật Bản.
Giao lưu văn hóa nghệ thuật bài tròi cũng diễn ra sôi nổi, thu hút đông đảo người xem.